Những kiến nghị cụ thể của tỉnh Quảng Trị, Chủ tịch Quốc hội hoàn toàn ủng hộ về chủ trương.
Và giao cho Văn phòng Quốc hội, các ủy ban của Quốc hội tiếp thu, tổng hợp.
Chuyển cho chính phủ, các bộ, ngành xem xét.
Ngày 28 tháng 12 tại huyện Vĩnh Bảo, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng và Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Tổ chức lễ khánh thành công trình cầu sông Hóa, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng và huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Tới dự và cắt băng khánh thành có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng lãnh đạo thành phố Hải Phòng và tỉnh Thái Bình và đông đảo nhân dân địa phương.
Sau hơn 7 tháng thi công, cầu sông Hóa nối thành phố Hải Phòng với tỉnh Thái Bình đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Đây là công trình đầu tiên triển khai sau 4 tháng, thành phố Hải Phòng và tỉnh Thái Bình ký kết giao kết hợp tác kinh tế.
Cầu dài hơn 254 mét với tổng mức đầu tư gần 200 tỷ đồng.
Cầu sông Hóa không chỉ đóng vai trò xóa bỏ cầu phao trên sông Hóa, giúp cho người dân đi lại thuận lợi.
Mà còn bảo đảm sự kết nối giao thông phía Nam thành phố Hải Phòng với tỉnh Thái Bình.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Hải Phòng, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Tới dự có các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí.
Thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng hơn 600 đại biểu các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương.
Tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh cần kiên trì thực hiện chỉ đạo.
Định hướng thông tin theo phương châm chủ động, kịp thời, hiệu quả, giữ vững kỷ luật, kỷ cương trong chấp hành chỉ đạo.
Đúng hướng các vấn đề phức tạp, quan trọng, nhạy cảm, bảo đảm thực hiện nghiêm nguyên tắc một đầu mối.
Trong chỉ đạo định hướng thông tin, nâng cao năng lực, hiệu quả quản lý nhà nước đối với báo chí.
Khẩn trương thực hiện nghiêm quy hoạch báo chí đến năm 2025 và nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hoạt động Hội Nhà báo Việt Nam và các cấp hội, tăng cường cung cấp thông tin của các cơ quan đảng.
Nhà nước và trách nhiệm giải trình của các cơ quan báo chí.
Nhân dịp này, Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen 18 tập thể, đơn vị, cơ quan báo chí.
Có thành tích xuất sắc trong công tác báo chí năm 2019.
Phát biểu tại hội nghị đánh giá một năm thực hiện chỉ thị số 21 của Ban Bí thư về công tác phụ nữ.
Gắn với thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị ngày 30 tháng 5 năm hai nghìn.
Khu vực duyên hải miền Trung, Tây Nguyên và hai tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Bình.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đánh giá cao các tỉnh ủy, thành ủy đã nghiêm túc.
Quán triệt, triển khai thực hiện chỉ thị.
Nhận thức trách nhiệm về vai trò, vị trí, tiềm năng của phụ nữ không ngừng được nâng lên.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị trong thời gian tới, các cấp ủy và các tổ chức đảng các cấp.
Các tỉnh, thành phố trong khu vực cần tiếp tục tuyên truyền, chỉ đạo thực hiện nghị quyết số 14.
Và chỉ thị số 21 nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm về công tác phụ nữ, bình đẳng giới.
Nhân dịp Tết Canh Tý 2020, Ban Dân vận Trung ương và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Tổ chức trao quà Tết yêu thương cho các gia đình chính sách, hội viên hội phụ nữ nghèo.
Và học bổng cho học sinh nghèo vượt khó học giỏi của tỉnh Đắk Lắk với tổng số quà.
Tặng trị giá gần 490 triệu đồng.
Chiều nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chủ trì hội nghị công bố dự thảo lần 1 báo cáo chính trị Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố.
lần thứ mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Theo đó, dự thảo lần 1 báo cáo chính trị Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11 nêu rõ.
Chủ đề của đại hội là nâng cao trách nhiệm nêu gương và năng lực lãnh đạo của Đảng bộ.
Xứng đáng với niềm tin của nhân dân, phát huy truyền thống đoàn kết, năng động, sáng tạo.
Nghĩa tình, phát huy hiệu quả mọi nguồn lực và tận dụng thời cơ của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội, xây dựng thành phố thông minh, phát triển nhanh.
Bền vững, vì cả nước cùng cả nước, vì hạnh phúc của nhân dân.
Bản dự thảo báo cáo chính trị này sẽ được tổ chức lấy ý kiến các ban đảng.
Các bộ ngành trung ương và các địa phương, các chuyên gia nhà khoa học trong tháng 2 năm 2020.
Sau đó tiếp tục bổ sung hoàn chỉnh và lấy ý kiến rộng rãi trong nhân dân vào tháng 5.
Và dự kiến hoàn chỉnh dự thảo lần 4.
Trình xin ý kiến Bộ Chính trị trong tháng 7 và tháng 9 năm 2020 sẽ hoàn chỉnh dự thảo để chỉnh ra đại hội.
Sáng nay, Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng đã công bố.
Tổng quan tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương năm 2019.
Theo đó, tốc độ tăng tổng sản phẩm trên địa bàn ước tính tăng gần 6,5%.
Đạt thấp trong cả giai đoạn 2011-2019, chỉ cao hơn so với năm 2012.
Quy mô toàn kinh tế năm 2019 ước đạt hơn 109 tỷ đồng, tăng 8,5 nghìn tỷ so với năm 2018.
Tổng sản phẩm trên địa bàn bình quân đầu người đạt 95,7 triệu đồng một người một năm.
Với mức tăng gần 6,5 của toàn nền kinh tế, Đà Nẵng trở thành địa phương có tốc độ tăng tổng sản phẩm thấp nhất.
Trong năm thành phố trực thuộc trung mương.
Nguyên nhân chính được xác định là do tiến độ giải ngân vốn đầu tư công đạt thấp.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo đang có dấu hiệu trì trệ.
Kim ngạch xuất khẩu nhiều mặt hàng chủ lực như dệt may, sắt thép được xem là thế mạnh.
Có xu hướng giảm quy mô sản xuất và có dấu hiệu bị chững lại.
Điểm sáng trong phát triển kinh tế năm nay của Đà Nẵng là khu vực thương mại dịch vụ.
Trong mức tăng trưởng của toàn nền kinh tế Đà Nẵng, khu vực dịch vụ tăng 7,65% tỷ trọng.
Đóng góp 83,5% tổng sản phẩm trên địa bàn.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, trong hai ngày 28 và 29 tháng 12.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa, mưa rào rải rác, trời rét.
Phía Đông Bắc Bộ có mưa vài nơi, trời rét.
Vùng núi và Trung Du rét đậm, có nơi rét hại.
Từ ngày 30 tháng 12 đến ngày ba tháng 1 năm 2020.
Bắc Bộ có mưa vài nơi, đêm và sáng sớm trời rét.
Riêng ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 1 năm 2020, trời rét.
Khu vực thủ đô Hà Nội trong hai ngày 28 và 29 tháng 12 có mưa vài nơi, trời rét.
Từ ngày 30 tháng 12 đến mùng 3 tháng 1 năm 2020, có mưa vài nơi, đêm và sáng trời rét.
Riêng ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 1 năm 2000.
Trong 7 ngày tới, mực nước trên các sông chính khu vực Bắc Bộ biến đổi chậm và ở mức thấp.
Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 12, khu vực Trung Bộ có mưa vài nơi, Bắc Trung Bộ trời rét.
Từ đêm 30 tháng 12 đến ngày 3 tháng 1 năm 2000.
Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Phía Bắc đêm và sáng trời rét.
Mực nước các sông ở Trung Bộ giảm dần, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Từ ngày 28 tháng 12 năm 2019 đến ngày 3 tháng 1.
Năm 2020 phổ biến ít mưa, ngày trời nắng.
Mực nước các sông ở khu vực Tây Nguyên giảm dần.
Sáng ngày 28 tháng 12, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Hội đồng xét xử đã tuyên án phạt 14 bị cáo về các tội.
Vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Trong đó hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông tù trung thân về tội nhận hối lộ.
Sáu năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung cả hai tội đối với bị cáo Nguyễn Bắc Son là tù chung thân.
Bị cáo Trương Minh Tuấn, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bị tòa tuyên phạt 8 năm tù về tội nhận hối lộ.
Sáu năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung cả hai tội đối với bị cáo Trương Minh Tuấn là 14 năm tù.
Bị cáo Phạm Đình Trọng, nguyên Vụ trưởng Vụ Quản lý Doanh nghiệp, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bị tuyên phạt 5 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Lê Nam Trà, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Mobile Phone.
Bị phạt 16 năm tù về tội nhận hối lộ, 7 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung về cả hai tội đối với bị cáo Lê Nam Trà là 23 năm tù.
Bị cáo Cao Duy Hải, nguyên tổng giám đốc Mobile Phone, bị phạt 10 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bốn năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung về cả hai tội đối với bị cáo Cao Duy Hải là 14 năm tù.
Đối với nhóm các bị cáo bị xét xử về tội vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt từ 2 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG bị phạt 3 năm tù về tội đưa hối lộ.
Hội đồng xét xử xác định vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Các bị cáo thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông, Mobile Phone đã xâm phạm quản lý nhà nước về quản lý đầu tư công.
Ảnh hưởng đến niềm tin của nhân dân, tạo dư luận xấu về công tác đầu tư công của nhà nước.
Các bị cáo đã gây hậu quả thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng hơn 6.600 tỷ đồng.
Do vậy, cần thiết phải áp dụng các hình phạt nghiêm khắc đối với các bị cáo.
Vào 15 h 15 chiều nay ngày 28 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và lệnh bắt tạm giam hai bị can trong vụ án xảy ra tại công ty Nhật Cường.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và lệnh bắt tạm giam hai đối tượng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều số 222 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, gồm Nguyễn Văn Tứ.
Nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Hiện là Chánh Văn phòng Thành ủy Hà Nội, Phạm Thị Thu Hường, Chánh Văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Theo Công an thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Một homestay trên địa bàn đã xảy ra cháy vào đêm và dạng sáng nay, ngày 28 tháng 12.
Khiến cho hai người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Hiện trường của vụ cháy vẫn đang được phong tỏa.
Ngành chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay, một homestay ở địa chỉ số 6.
Đường Nguyễn Thị Định, khu phố 6, thị trấn Dương Đông bất ngờ bốc cháy.
Do căn nhà trên được làm bằng gỗ và chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội, thiêu dụi toàn bộ căn nhà.
Sau hơn 3 giờ nỗ lực chữa cháy, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Hiện những người bị thương đang được điều trị tại bệnh viện huyện Phú Quốc.
Và Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Phú Quốc.
Hai người thiệt mạng là khách du lịch nước ngoài.
Một người quốc tịch Nga, còn một người chưa xác định được danh tính.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy bãi rác Cam Ly tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Suốt 5 ngày qua mà truyền hình nhân dân đã có phản ánh.
Ngày 28 tháng 12, các lực lượng chức năng của tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt.
Đã triển khai đồng bộ các biện pháp dập lửa tại bãi rác Cam Ly.
Theo đó, lực lượng chức năng đã điều động 5 xe máy đào, 3 xe máy ủi, 3 xe chữa cháy chuyên dụng.
Kết hợp với các xe bồn chở nước của công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt.
Hàng chục cán bộ, chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Lâm Đồng triển khai dập lửa.
Ngoài việc phun nước, các xe máy múc, máy ủi đã tiến hành dùng đất lấp rác.
ngăn không cho đám cháy tiếp tục lan rộng.
Đến chiều cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, lực lượng chức năng bước đầu đã làm chủ được tình hình.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã có phản ánh về vụ cháy bãi rác Cam Ly.
Nơi xử lý chất thải rắn tạm thời của thành phố Đà Lạt.
Trong suốt 5 ngày qua, đám cháy làm khói bụi bay lên, bao phủ cả một vùng rộng lớn.
Gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng đến đời sống của người dân gần khu vực bãi rác.
Ngày 28 tháng 12, đội Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị này đang tiếp tục điều tra, lấy lời khai, làm rõ hành vi mua bán.
Tàng trữ hơn 6 gói thuốc lá lậu của đối tượng Mai Thị Huyền, 37 tuổi.
Ngụ tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ hơn 5.400 gói thuốc lá các loại như Jet, Caravan 555.
Tất cả số thuốc lá trên đều không có giấy tờ hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc, đối tượng Mai Thị Huyền khai nhận đã mua số thuốc lá này từ các tỉnh phía Bắc.
Rồi vận chuyển bằng xe khách, xe tải về bổ mối, bỏ mối cho các tiệm tạp hóa ở Đắk Lắk, Đắk Nông để kiếm lời.
Theo lực lượng chức năng đánh giá, đây là số thuốc lá lậu lớn nhất từ trước tới nay.
Được lực lượng công an phát hiện.

Thưa quý vị và các bạn, với mục tiêu phát huy thế mạnh của cả khu vực công và khu vực tư.
Cho phát triển mô hình hợp tác công tư, viết tắt là PPP, đã được các nước trên thế giới áp dụng.
Triển khai và ngày càng trở nên phổ biến.
Ở Việt Nam, mô hình hợp tác đầu tư này đã được triển khai hơn 20 năm và được đẩy mạnh.
Ở lĩnh vực phát triển kết cấu hạ tầng giao thông, các dịch vụ công.
Gần đây thì dư luận nhắc nhiều đến khái niệm này trong lĩnh vực khai thác bảo tồn di sản văn hóa thiên nhiên.
Trên thực tế thì khái niệm này được hiểu như thế nào cũng như là được áp dụng trong lĩnh vực khai thác?
Bảo tồn di sản văn hóa thiên nhiên ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Khánh Thư.
Cùng với vị khách mời ngày hôm nay của chương trình.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị, di sản là báu vật của quốc gia.
Việc quản lý, bảo tồn và phát huy di sản nằm dưới sự quản lý của nhà nước là điều không bàn cãi.
Tuy nhiên, một di sản chỉ phát huy hết giá trị của nó khi nó đến được với cộng đồng.
Từ cách tiếp cận đó, nhiều quốc gia đã tách hai chức năng quản lý di sản vẫn thuộc về nhà nước.
Nhưng việc quản trị và thu phí thì giao cho doanh nghiệp.
Đây không phải là mô hình mới.
Tháp Eiffel của Pháp, Angkor Wat của Campuchia và rất nhiều di sản thế giới khác.
Đều đang vận hành theo mô hình hợp tác công tư này.
Tại Việt Nam thì sao? Mô hình này đang được áp dụng như thế nào?
Đặc biệt trong lĩnh vực quản lý và khai thác di sản.
Trao đổi với tôi về vấn đề này là bà Vũ Quỳnh Lê.
Phó Cục trưởng Cục Quản lý Đấu thầu, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Nhưng trước tiên mời quý vị và khách mời cùng xem một ghi nhận ngắn của chúng tôi.
Năm 2008, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã ký quyết định.
Giao cho doanh nghiệp Xuân Trường khai thác giá trị của danh thắng Tràng An.
Nhờ có việc hợp tác hiệu quả trong quản lý, khai thác.
Di sản Tràng An đã biến Ninh Bình từ một địa phương không mấy phát triển về du lịch.
Trở thành một trong những nơi có tốc độ tăng trưởng.
Về lượng khách và doanh thu du lịch cao nhất cả nước.
Năm 2010, tỉnh Quảng Bình cũng áp dụng mô hình tư nhân tham gia quản lý, khai thác di sản.
Việc quản lý, khai thác động.
Thiên Đường thuộc di sản Phong Nha Kẻ Bàng được giao cho tập đoàn Trường Thịnh.
Tập đoàn này đã đưa vào khai thác tour khép kín Sun Spa Resort Động Thiên Đường, Hàng Tám Cô.
Và đã được đánh giá là khá hiệu quả, đánh thức tiềm năng du lịch của di sản.
Mới đây, tập đoàn Bitexco thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh xuất nhập khẩu Bình Minh.
Đề xuất với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh về việc nhượng quyền thu phí và quản lý Vịnh Hạ Long.
Với thời hạn lên tới 50 năm.
Thông tin này sau khi được đưa ra đã khiến dư luận.
Hết sức quan tâm bởi đây là vấn đề từ trước đến nay chưa từng xảy ra.
Trên nhiều mặt báo, Phó giáo sư, tiến sĩ Đặng Văn Bài.
Phó Chủ tịch Hội Di sản Văn hóa Việt Nam đã có ý kiến về việc này.
Theo ông, vấn đề công tư là phải chọn, không phải tư nhân nào cũng thoải mái cùng hợp tác trong khai thác di sản.
Một số chuyên gia kinh tế lên tiếng ủng hộ việc giao quyền khai thác di sản cho doanh nghiệp tư nhân.
Dưới sự giám sát chặt chẽ của nhà nước.
Tuy nhiên, đây thực sự là mô hình hợp tác công tư.
Hay là sự tham gia của doanh nghiệp cùng nhà nước trong việc quản lý và khai thác di sản.
Vâng thưa bà, bà có thể giải thích rõ hơn về mô hình hợp tác công tư hay còn gọi là PPP ở Việt Nam ạ?
Về mặt cơ bản thì PPP có nghĩa là chúng ta thu hút cái nguồn lực, cái năng lực.
Cái sự sáng tạo của khu vực tư nhân cùng nhà nước thực hiện các nhiệm vụ mà đáng ra nhà nước phải thực hiện.
Ví dụ như là bổ sung cái năng lực cung cấp nước sạch cho người dân.
Rồi bổ sung cái năng lực xử lý rác thải, rồi là năng lực cung cấp các nguồn điện.
Tóm lại là các cái dịch vụ mà rất thiết yếu đối với sự vận hành của nền kinh tế.
PPP thì nó có một số cái điểm rất là rõ.
Ví dụ như là nó tập hợp thành các cái nội dung của một cái dự án.
Và cái dự án đó phải được xem xét trên các cái cơ sở là có hiệu quả về mặt kinh tế xã hội hay không.
Rồi nhà đầu tư bỏ vốn ra thì cái khả năng thu hồi vốn đầu tư như thế nào.
Tất cả nó sẽ được phản ánh vào trong một cái hợp đồng.
PPP mà với cái khoảng thời gian dài hạn.
Vậy theo bà thì trong khai thác di sản đã thực sự áp dụng mô hình PPP hay chưa?
Và nó có đem lại hiệu quả hay không ạ?
Chúng ta đừng nhầm tưởng PPP nó là một cái công cụ vạn năng có thể xử lý được tất cả các vấn đề.
Mà thực ra PPP nó chỉ là một trong các lựa chọn, một trong các mô hình.
Để chúng ta có được cái sự hợp tác giữa nhà nước và khu vực tư nhân.
Ví dụ như Tràng An ở Ninh Bình chẳng hạn, hay là Hạ Long chẳng hạn.
Thì chúng tôi thấy rằng là cái quy trình.
Cái thủ tục đầu tư thì vẫn đang được triển khai theo thuần túy là đầu tư tư nhân.
Mà không nhất thiết phải vào một cái thiết chế là một cái hợp đồng.
Giữa khu vực công và khu vực tư.
Nếu như có sự quản lý chặt chẽ của cơ quan nhà nước.
Đưa ra các cái tiêu chuẩn về môi trường, về bảo tồn.
Rồi về phát triển các cái di sản đó thì chúng tôi thấy là rất hiệu quả.
Hôm qua tôi cũng vừa đi Ninh Bình, tôi thấy là người dân ở đó.
Là những cái người mà bảo tồn cái di sản văn hóa đó.
Cách làm như vậy thì.
Rất là bền vững.
Như vậy thủ tục đầu tư nó không nhất thiết phải là PPP.
Khi mà chúng ta hiểu đúng công cụ PPP.
Thì chúng ta mới khai thác được tốt nhất cái hiệu quả của từng mô hình một.
Theo bà thì chúng ta có thể hiểu như thế nào là PPP?
Và như thế nào là xã hội hóa?
Xã hội hóa là một chủ trương lớn của Đảng.
Nhưng cái công cụ để thực hiện cái chủ trương đấy thì có rất nhiều cách.
Chúng tôi cũng chỉ muốn nhắc lại là.
PPP là một cái công cụ để quản trị đầu tư.
Thế còn xã hội hóa là một cái chủ trương lớn của Đảng.
Để chúng ta đưa được nhà nước.
và nhân dân, đưa được nhà nước và nhà đầu tư cùng thực hiện công việc.
Vậy thì vai trò định hướng của nhà nước như thế nào ạ?
Nhà nước luôn luôn phải làm tốt chức năng định hướng được xã hội.
Thế thì trong cái di sản văn hóa thì sẽ có rất nhiều cái khía cạnh.
Mà chúng ta phải quan tâm.
Ví dụ như luật di sản văn hóa.
Cái điều 6 rồi điều 9 cũng đã đặt ra.
Những cái yêu cầu đối với cái việc bảo tồn, phát triển.
Khai thác các di sản một cách bền vững thì tôi nghĩ.
Đấy là những cái công việc mà các nhà quản lý.
Trong cái lĩnh vực di sản văn hóa.
Cùng có sự.
Đồng hành cùng có sự vận động.
Thì chúng ta mới có thể có được cái sự sử dụng.
Và cuối cùng là cái dịch vụ tốt nhất.
Từ những cái di sản văn hóa đấy cho người dân.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà Vũ Quỳnh Lê ạ.
Thưa quý vị, qua cuộc trao đổi trên.
Thì chúng ta thấy rằng PPP cũng có thể là một mô hình.
Đem lại sự cạnh tranh lành mạnh.
Trong lĩnh vực khai thác và quản lý di sản.
Tuy nhiên, việc quản lý, khai thác di sản.
Phải làm thế nào để hướng tới lợi ích cao nhất?
Cho xã hội, cho cộng đồng.
Thì cần sự vào cuộc của các cơ quan quản lý.
Đặc biệt là cơ quan ngành văn hóa.
Để thực hiện một cách đúng đắn.
Chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Về xã hội hóa.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.
Xin được quay trở lại trường quay S2.
Quý vị và các bạn thân mến.
Và để tiếp nối chương trình sẽ là những thông tin quốc tế nổi bật.
Có trong bản tin GMT +7.
Với phần trình bày của biên tập viên Mỹ Linh.
Xin mời chị Mỹ Linh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Mời quý vị theo dõi bản tin GMT +7.
Và sau đây là những thông tin chính sẽ có trong bản tin tối nay.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC chỉ trích Mỹ.
Về dự án dòng chảy.
Phương Bắc 2.
2019, Đông Nam Á đồng loạt.
Trả lại rác cho các nước phát triển.
Năm 2019 cũng được coi là một năm thành công.
Đối với nước Nga.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC.
Ursula von der Leyen đã lên tiếng chỉ trích mạnh mẽ.
Các lệnh trừng phạt của nước Mỹ.
Sau khi Tổng thống Donald Trump ký phê chuẩn thi hành.
Lệnh trừng phạt nhằm vào những công ty.
Tham gia dự án đường ống dẫn.
Khí đốt dòng chảy phương Bắc 2 của Nga.
Tới châu Âu.
Động thái này khiến một số công ty rút khỏi dự án.
Do lo ngại các lệnh trừng phạt.
Hiện việc xây dựng đang bị tạm ngừng.
Ủy ban châu Âu cần phải bảo vệ lợi ích.
Của các quốc gia Đông Âu bị ảnh hưởng.
Đồng thời bà cho rằng các công ty châu Âu.
Tham gia dự án là phù hợp với các quy định của luật pháp.
Trước đó, Nga và Đức.
Đã lên án mạnh mẽ các lệnh trừng phạt.
Của Mỹ nhằm vào dự án này.
Dự án dòng chảy phương Bắc 2.
Có kinh phí đầu tư 11 tỷ đô la Mỹ.
Dự kiến tăng gấp đôi lượng khí đốt tự nhiên.
Được vận chuyển từ Nga tới Đức.
nền kinh tế lớn nhất châu Âu.
Bộ Quốc phòng Nga vừa thông báo.
Đã chính thức đưa các tên lửa siêu thanh.
Avangard bất khả chiến bại vào trực chiến.
Đây là một trong những loại vũ khí.
Mới do Nga phát triển và được Tổng thống.
Vladimir Putin ca ngợi là bất khả chiến bại.
Theo Bộ Quốc phòng Nga.
Hệ thống tên lửa liên lục địa siêu thanh.
Avangard thuộc thế hệ tên lửa mới.
Có khả năng tấn công các mục tiêu.
Ở khắp nơi trên thế giới và có thể xuyên thủng.
Mọi hệ thống phòng thủ tên lửa hiện có.
Kể cả hệ thống lá chắn tên lửa.
Mà Mỹ đang triển khai tại châu Âu.
Hàng nghìn cảnh sát được triển khai.
Internet di động tại nhiều khu vực bị tạm cắt.
Hiện Ấn Độ đang nỗ lực bảo đảm.
Trật tự trị an tại nước này.
Trước cuộc biểu tình phản đối luật quốc tịch mới.
An ninh được đặc biệt tăng cường.
Điểm nóng có tới 19 người thiệt mạng.
Trong các cuộc biểu tình trên cả nước.
từ ngày mười hai tháng mười hai
Dịch vụ Internet di động ngừng hoạt động.
Tại nhiều khu vực, trong đó có thủ phủ Lucknow.
Tại thủ đô New Delhi.
Cảnh sát đã ban bố tình trạng khẩn cấp.
Tại một số khu vực và cấm người dân tụ tập đông người.
Năm 2019 sắp qua đi.
Một năm qua, trong cuộc chiến chống lại rác thải nhựa.
Các quốc gia Đông Nam Á đã cho thấy.
Sự phản kháng mạnh mẽ, đồng loạt trả lại.
Rác thải nhập khẩu trái phép.
Từ các nước phát triển.
Từ tháng 5 đến tháng 11 năm 2019.
Malaysia đã ký thỏa thuận.
Để trả hơn 450 tấn rác.
Cho Mỹ, Anh, Tây Ban Nha, Canada.
Và loạt quốc gia khác ở châu Á.
Philippines cứng rắn hơn.
Đe dọa rút các quan chức ngoại giao về nước.
Nếu Canada không xử lý 69 container.
Rác thải nhựa của nước này.
Nhập lậu vào Philippines.
Indonesia cũng gây sức ép lớn.
Trả lại khoảng 250 container rác.
Về cho Mỹ, Anh, Đức và Australia.
Trong khi đó.
Theo số liệu công bố tháng 10 của Tổng cục Hải quan.
Việt Nam đã yêu cầu các hãng vận tải biển.
Chuyển ra khỏi lãnh thổ.
Gần 300 container phế liệu nhựa.
Chính phủ Nhật Bản vừa đưa ra quyết định.
Khuyến khích công chức nam giới.
Nghỉ phép tối thiểu là một tháng.
Để chăm con sơ sinh.
Quyết định này sẽ có hiệu lực từ tháng 4 năm 2020.
Theo chính sách mới này.
Thành tích công việc của những người quản lý sẽ được.
Giá một phần dựa trên việc họ có tạo.
Điều kiện cho cấp dưới nghỉ phép.
Để chăm sóc con hay không.
Ngoài ra, những người mới làm cha cũng sẽ được tạo điều kiện.
Để sắp xếp công việc trong thời gian nghỉ chăm con.
Chính sách trên cũng khuyến khích.
Người lao động nghỉ phép trong vòng 8 tuần.
Kể từ khi con ra đời.
Thủ đô New Delhi của Ấn Độ.
Hiện đang trải qua những ngày mùa đông lạnh giá nhất.
Trong hơn 100 năm qua.
Khi mà nhiệt độ liên tục giảm sâu.
Theo cơ quan khí tượng Ấn Độ.
Sáng 28 tháng 12.
Có thời điểm nhiệt độ trung bình ở New Delhi.
Đã giảm xuống 2,4 độ C.
Giảm gần 2 độ C so với mức nhiệt.
Trong ngày 27 tháng 12.
Trong khi đó, sương mù dày đặc.
Ở các bang miền Bắc Ấn Độ.
Theo thống kê, đây có thể sẽ trở thành.
Tháng 12 lạnh thứ hai trong lịch sử Ấn Độ.
kể từ năm một nghìn chín trăm linh một
Cơ quan khí tượng Ấn Độ dự báo.
Nhiệt độ sẽ còn tiếp tục giảm trong những ngày tới.
Thưa quý vị.
Năm 2019 được cho là một năm thành công.
Về triển khai chính sách đối nội.
Và đối ngoại của nước Nga.
Và Tổng thống Vladimir Putin.
Kinh tế Nga tăng trưởng khả quan.
Nhưng cũng không quá thấp.
Lạm phát dưới mức 3%.
Tỷ lệ thất nghiệp thấp chưa từng thấy.
Kể từ vài thập kỷ nay.
Kim ngạch trao đổi thương mại với cả Trung Quốc và Mỹ đều tăng.
Những thành tựu trong chính sách đối ngoại.
Cũng rất đáng để ghi nhận.
Trên thực tế, nước Nga chưa qua hết mọi khó khăn.
Và vẫn còn bị phương Tây duy trì các biện pháp.
Trừng phạt kinh tế, tài chính và thương mại.
Nhưng tình hình chung ở Nga trong năm 2019.
Cơ bản bình ổn.
Và có thể nói nước này đã vượt qua được.
Thời kỳ khó khăn nhất về chính trị, xã hội.
Cũng như kinh tế và thương mại.
Sau khi bị các đối tác kia áp dụng những biện pháp trừng phạt.
Những lệnh cấm vận này đã gây tổn hại rất lớn.
Đến thương mại thế giới và nền kinh tế toàn cầu.
Song với Nga, ngoài những tác động tiêu cực.
Cũng đón nhận những tín hiệu tích cực.
Như sự phát triển trong lĩnh vực nông nghiệp.
Các nỗ lực thay thế nhân khẩu.
Sự tăng trưởng trong một số ngành công nghiệp.
Như chế tạo máy cho trực thăng và quốc phòng.
Các biểu hiện đều cho thấy.
Dường như ông Putin đã có được liệu pháp.
Ứng phó thích hợp và hiệu quả.
Nên vừa hạn chế được tác động tiêu cực và thiệt hại.
Lại vừa xoay chuyển tình thế.
Tăng cường thực lực và hạn chế mức độ lệ thuộc.
Với Mỹ và EU trong hợp tác kinh tế.
Và trao đổi thương mại.
Về đối ngoại và chính trị thế giới.
Năm 2019 là năm có thể nói thành công.
Đối với Tổng thống Putin và nước Nga.
Việc duy trì cân bằng trong giải trừ.
Vũ khí hạt nhân với Mỹ.
Những tiến triển trong đàm phán nhóm bộ tứ Normandy.
Sự thắng thế trên mọi phương diện ở Syri.
Liên minh chiến lược với Trung Quốc.
Đều cho thấy Nga vẫn tiếp tục gia tăng được.
Thế lực, uy danh trên thế giới.
Nga đã kêu gọi các lãnh đạo Kiev đương nhiệm.
Tham gia hòa đàm trực tiếp với lực lượng.
Vũ trang ly khai Donbass.
Tôi đã nhìn thấy tiến triển tích cực.
Hướng tới một giải pháp cho Ukraine.
Kể cả quyết định của Kiev.
Về việc kéo dài địa vị đặc biệt của Donbass.
Song việc Kiev không sẵn sàng.
Rút quân khỏi đây là sai lầm.
Đối với cuộc nội chiến đang tiếp diễn.
Ở Libya, Tổng thống Putin xác nhận.
Nga đang giữ liên lạc đối với cả hai.
Lực lượng đối đầu và mong muốn họ sẽ.
Tìm được tiếng nói chung nhằm chấm dứt.
Nước Nga đã có được khả năng.
Đề kháng và ứng phó với những biện pháp.
Chính sách trừng phạt của Mỹ và EU.
Cùng đồng minh. Thế nên ông Putin.
Có thể chủ động vận hành mọi chuyện.
Liên quan đến Ukraine.
Mà không bị buộc phải nhượng bộ.
Các đối tác kia.
Bất chấp các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc 2.
Sẽ được khai trương trước cuối năm 2020.
hai nghìn hai mươi bằng tất cả quyết tâm
Chủ tịch Ủy ban châu Âu de Leyen.
Cũng vừa lên tiếng chỉ trích các lệnh trừng phạt.
Của Mỹ nhằm vào các công ty tham gia.
Dự án đường ống dẫn khí đốt này.
Giới phân tích đánh giá.
Năm 2020 sẽ là năm bản lề.
Cho mối quan hệ giữa Nga và Ukraine.
Nga nói riêng và cho việc xử lý các vấn.
Liên quan đến Ukraine nói chung.
Dù tiến trình này diễn biến như thế nào.
Và đến đâu thì Nga vẫn duy trì được vai trò.
Syri sẽ là nơi trong năm hai nghìn.
Xác lập chính thức vai trò.
Chính trị thế giới nổi trội nhất của Nga.
Giải pháp chính trị hòa bình cho Syri.
Sẽ làm cục diện chính trị khu vực và địa chiến lược.
Ở vùng Trung Đông, Bắc Phi và vùng Vịnh.
Thay đổi cơ bản theo hướng rất có lợi.
Cho Nga trong cả tương lai.
Thách thức với Nga là làm thế nào?
Để vừa đồng hành với Thổ Nhĩ Kỳ ở Syri.
Lại vừa cạnh tranh chiến lược với nước này ở Libya.
vâng với những thành tựu trong năm hai nghìn mười chín
Tổng thống Nga Putin có thể lạc quan.
Về nước Nga trong năm hai nghìn.
Khi mà nước Nga trong mọi câu chuyện liên quan.
Hoàn toàn có thể ở thế.
Chủ động xử lý chứ không phải bị động ứng phó.
và câu chuyện năm hai nghìn mười chín
Một năm thành công với nước Nga.
Cũng đã kết thúc bản tin GMT cộng 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.